Tiếp tục phiên họp thứ 49 dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến lần hai về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự phiên họp.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến về dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Là quy định về giấy phép môi trường.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tích hợp giấy phép môi trường là cần thiết và khả thi.
Và sẽ giải quyết được phần lớn các vướng mắc bất cập trong thực tế thời gian qua.
Đáp ứng được yêu cầu của cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Giảm các đầu mối quản lý trong lĩnh vực môi trường.
Tuy nhiên cũng có ý kiến đề nghị chọn giữa phương án 1 và 2.
Đối với những vấn đề còn ý kiến khác nhau như giấy phép môi trường, đánh giá tác động của môi trường.
Đánh giá sơ bộ tác động của môi trường, các đại biểu nhất trí sẽ đưa ra Quốc hội.
Để xem xét và thảo luận tại kỳ họp Quốc hội tới.